Nguồn tin ngoại giao Liên minh châu EU cho biết, nhóm các nước công nghiệp hàng đầu thế giới G7 đang thảo luận việc áp giá trần đối với dầu mỏ nhập khẩu vận chuyển qua đường biển từ Nga ở mức từ 65 đến 70 đô la Mỹ một thùng.
Đại sứ của 27 quốc gia EU đang xem xét đề xuất của G7 nhằm đạt được sự đồng thuận về vấn đề này.
Theo đó, hầu hết các quốc gia trong EU, trong đó có Pháp và Đức, hai quốc gia thành viên G7, đều ủng hộ áp dụng mức giá trần.
Chỉ có Ba Lan và Hungary hoàn toàn phản đối việc áp giá trần và một số nước khác chưa nhất trí với mức giá.
Hồi tháng 9, Bộ trưởng Tài chính các nước G7 đã nhất trí áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga từ ngày 5 tháng 12 và sau đó 2 tháng đối với các sản phẩm dầu.
Khoảng 70 85% khối lượng dầu mỏ xuất khẩu của Nga được vận chuyển bằng tàu chở dầu.
Kế hoạch áp giá trần là nhằm ngăn chặn các công ty vận tải, công ty bảo hiểm và công ty tái bảo hiểm vận chuyển dầu mỏ của Nga trên toàn cầu.
Trừ khi được bán với giá không cao hơn mức trần do G7 và các nước đồng minh đặt ra.
Do các công ty vận tải và bảo hiểm hàng đầu thế giới đều có trụ sở tại các quốc gia G7.
Nên việc áp giá trần có thể khiến Nga khó có thể bán dầu mỏ với giá cao hơn.
Hiện dầu mỏ là mặt hàng xuất khẩu nhiều nhất của Nga, đáp ứng khoảng 10% nguồn cung toàn cầu.